Thưa quý vị và các bạn, Thomas Edison, một nhà khoa học vĩ đại.
Một nhà sáng chế giàu ý tưởng bậc nhất trong lịch sử, đó là những gì người ta sẽ nghĩ đến khi nhắc đến tên ông.
Cả cuộc đời của Thomas Edison sở hữu hơn 1.500 bằng sáng chế, góp phần thay đổi nền kỹ thuật của cuộc sống nhân loại trong thế kỷ 20.
Trong đó nổi bật nhất có thể kể đến bóng đèn, máy hát quay tay, máy điện báo.
Hôm nay ngày 19 tháng 2, máy hát quay tay của Edison được chính thức cấp bằng sáng chế.
Hãy cùng chúng tôi ngược dòng lịch sử để tìm hiểu thêm về sự kiện bước ngoặt này.
Hello, hello, hello. Mary had a
Đây là chiếc máy thu thanh đầu tiên, còn được mệnh danh là chiếc máy biết hát.
Một phát minh mang tính lịch sử của nhà khoa học tài năng Thomas Edison.
Thomas Alva Edison sinh ngày 11 tháng 2 năm 1847 tại Mellon Park, bang Ohio của Mỹ.
Ông là một nhà phát minh và thương nhân người Mỹ đã phát triển rất nhiều thiết bị.
Có sức ảnh hưởng lớn tới cuộc sống trong thế kỷ thứ 20.
Edison nổi tiếng với số lượng sáng chế đáng kinh ngạc.
Lên tới 1.500 bằng sáng chế trong suốt 84 năm cuộc đời của mình.
Nhưng trong số đó phải kể đến phát minh làm thế giới phải trầm trồ nhất.
Để rồi gọi ông là thầy phù thủy của vùng Melon Park.
Đó là sáng chế chiếc máy biết hát.
Chiếc máy ra đời theo một cách tình cờ từ phát minh máy dịch điện tín tự động của Edison.
Mùa hè năm 1877, trong khi Edison đang loay hoay với chiếc máy.
Đột nhiên khi cho đĩa quay nhanh hơn.
Ông đã nghe thấy tiếng cọ xát mạnh hơn hoặc nhẹ đi theo sự gồ ghề của chiếc đĩa. And the Menlo Park team was testing various materials for their interesting product.
Edison đã nảy ý tưởng máy hát từ một phát minh khác, một ý tưởng thiên tài.
Edison đã kể lại quá trình phát hiện rằng.
Tôi đã thử nghiệm phương pháp ghi âm các bức điện toán tự động lên một đĩa giấy đặt trên một trục ống quay.
Từ các thí nghiệm trên điện thoại, tôi phát hiện ra rằng màng ngăn có thể ghi nhận độ rung của âm thanh.
Tôi thiết kế một chiếc máy nhỏ sử dụng một ống hình trụ.
Với các rãnh trên bề mặt, tất cả được phủ một lớp thiếc giúp dễ dàng nhận và ghi lại các chuyển động của màng ngăn.
Nửa đêm hôm đó, Edison ngồi lại văn phòng và vẽ ý tưởng ra giấy.
Sau đó bắt tay vào thực nghiệm, cho ra đời chiếc máy hát đầu tiên của nhân loại.
Mary có một chú cừu nhỏ, bài hát thiếu nhi này là bản thu thanh đầu tiên trên thế giới.
Một chiếc máy ghi được tiếng nói lại còn phát ra được tiếng nói, làm cho người người bàn tán và gọi đây là ma thuật.
Edison đã trình bày chiếc máy biết hát trước Viện Hàn lâm Khoa học Hoa Kỳ và Tổng thống.
Ngày 19 tháng 2 năm 1878, bằng phát minh cho chiếc máy hát đầu tiên trên thế giới được chính phủ Hoa Kỳ cấp cho Edison.
Cả thế giới sôi nổi truyền tay nhau về phát minh này.
Danh tiếng Thomas Edison cũng theo đó được lan truyền khắp nơi.
Báo chí gọi ông với cái tên thầy phù thủy vùng Melon Park.
Với ma thuật thần kỳ.
Và năm ấy, ông 31 tuổi.
Chiếc máy hát là phát minh mà Edison rất yêu thích và liên tục cải tiến trong nhiều năm trường.
Từ máy quay tay, ông thay đổi máy khối trụ và quay bằng các đĩa tròn chuyển động, đĩa than.
Máy được bán rất chạy và liên tục sản xuất hàng loạt.
Rất được ưa chuộng tại nhiều quốc gia.
Có thời gian thu phát chỉ từ 2 đến 4 phút.
Chiếc máy hát đĩa này đã đặt nền móng đầu tiên cho ngành thu thanh.
Máy hát ra đời mang lại một phương thức trải nghiệm hoàn toàn mới qua âm thanh cho con người.
Không những thế, thiết bị có thể thu âm và phát lại âm thanh này được coi là nền móng cho sự phát triển của nền công nghiệp âm nhạc hiện đại.
Năm 1958, khi Viện Thu âm Nghệ thuật và Khoa học Quốc gia tìm kiếm tên cho giải thưởng âm nhạc.
Và cái tên Eddie đã được gợi ý để vinh danh những đóng góp của nhà khoa học lừng danh này.
Cuối cùng, viện quyết định chọn tên Wami.
Bắt nguồn từ tên gọi máy đĩa hát gramophone.
Cùng biểu tượng là chiếc máy hát đĩa, một sáng chế tuyệt diệu của nhà khoa học Thomas Edison.